Còn tại Điện Biên, hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Vừa bị Bộ đội Biên phòng Điện Biên triệt phá, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp, heroin và thuốc phiện.
Khoảng 15 h ngày 12 tháng 6 tại khu vực mốc 17 thuộc địa phận bản Nậm Là, xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên đã bắt giữ hai đối tượng là Bun Son và Lếch Vang cùng chú tại tỉnh Phong Sa Lì của Lào.
Cùng tăng vật gồm 120 viên ma túy tổng hợp, 6 kg thuốc phiện, một súng kíp, ba điện thoại di động.
Cùng ngày tại bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ được đối tượng.
Sùng A Tỉnh trú tại tỉnh Điện Biên, thu giữ 10 bánh heroin và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.